Sau khi tiếp nhận tin báo của bị hại và đánh giá tất cả nội dung vụ việc, cơ quan điều tra đã đánh giá đây là vụ án có dấu hiệu chiếm đoạt tài sản với số tiền rất lớn.
Các đối tượng có sự liên kết rất chặt chẽ với nhau, cùng tạo nên một kịch bản thống nhất trong các câu chuyện khi trao đổi với bị hại, khiến bị hại tin tưởng tuyệt đối vào chúng.
trần quang khánh cho biết hiện gia đình anh ta đang phản đối mối quan hệ của khánh với chị
Manh mối của đối tượng, cơ quan điều tra đã ngay lập tức tiến hành phân tích, xác minh những thông tin bị hại cung cấp.
Khi mà Trần Quang Khánh giới thiệu là làm coi là hiện đang công tác tại công an tỉnh Tuyên Quang và đang coi là lên Hà Giang để làm vùng.
Thì cơ quan điều tra xác định rằng là cái nội dung này là không đúng. Cơ quan điều tra cũng xác định rằng là cái thông tin của bố Khánh là không có cái hiệu quả.
Qua các tài liệu và thông tin bị hại cung cấp, cơ quan điều tra nhận thấy phương thức thủ đoạn của các đối tượng rất tinh vi, xảo quyệt.
Đối tượng sử dụng các tài khoản Facebook, Zalo ảo không chính chủ.
Các số điện thoại không đăng ký chính tên chính chủ, đồng thời sử dụng các hình ảnh, các thông tin đăng ký được tải từ trên mạng và các thông tin đăng ký thì không xác minh được.
Như vậy, thông tin về hai trong số ba đối tượng liên quan đến vụ việc rất mờ nhạt.
Rõ ràng ở đây có sự tính toán để che giấu danh tính thật sự của bản thân, gây khó khăn cho cơ quan công an.
Khi tiến hành các bước điều tra.
Song song với việc điều tra về Trần Quang Khánh và Trần Quang, cơ quan công an cũng đã đồng thời tập trung vào nhân vật thứ ba là người họ hàng Vũ Thị Nhung.
Đặc biệt, bám vào thông tin mà bị hại đã cung cấp, đó là Nhung hiện đang kinh doanh trên địa bàn thành phố Hà Giang.
Từ đó cử các tổ công tác nhanh chóng tiến hành xác minh về Nhung.
Qua xác định các cái tài khoản Facebook, Zalo mà đối tượng sử dụng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với bị hại thì nhận thấy cái lịch trình sinh hoạt và làm việc của đối tượng sử dụng cái tài khoản Zalo, Facebook với lại Vũ Thị Nhung có nhiều sự trùng khớp. Và ngoài ra các thông tin và các sự việc liên quan đến đối tượng sử dụng tài khoản Trần Quang Khánh và Vũ Thị Nhung.
Thì đều có mối liên hệ chặt chẽ với nhau. Do vậy, cơ quan điều tra nhận định Vũ Thị Nhung là một trong những mắt xích quan trọng và có thể qua Vũ Thị Nhung khai thác thêm được các đối tượng khác có liên quan.
Bên cạnh đó, cơ quan điều tra cũng tập trung làm rõ các tài khoản mà bị hại đã chuyển tiền cho đối tượng.

trong quá trình vay tiền các đối tượng đã truyền tiền cho đối tượng
Các đối tượng đã yêu cầu bị hại chuyển tiền vào các tài khoản có tên Hoàng Thu Huyền, Đặng Thị Linh và Trần Thị Phượng.
Đặc biệt trong đó có cả số tài khoản mang tên Vũ Thị Nhung.
Khi các thông tin về Trần Quang Khánh và Trần Quang đều là ảo, không đem lại kết quả, thì lúc này qua xác minh tài khoản mà bị hại đã chuyển khoản cho thấy.
Thông tin về Vũ Thị Nhung được đánh giá là có cơ sở.
Đây là một mắt xích quan trọng rất có thể.
Là điểm khởi đầu để mở ra quá trình phá án.
Đối với Trần Quang Khánh thì là khi mà thực hiện hành vi là lừa đảo đó bị hại thì là Trần Quang Khánh lại không yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản của Trần Quang Khánh mà yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản của Vũ Thị Nhung.
Còn đối với là Trần Quang thì là đối tượng không yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản của Trần Quang mà yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản của người có tên là Hoàng Thu Huyền.
Và Trần Quang giới thiệu với lại bị hại Hoàng Thu Huyền là dì của Khánh, tức là vợ hai của ông Trần Quang.
Ngoài ra là ông Trần Quang này có yêu cầu là gửi thêm tiền vào tài khoản của Đặng Thị Linh, Trần Thị Phượng.
Liệu giữa Vũ Thị Nhung có mối quan hệ gì với các chủ tài khoản còn lại hay không?
Cơ quan điều tra đã ngay lập tức mời những người.
Chủ tài khoản mà các đối tượng đã yêu cầu chuyển tiền lên làm việc.
Quá trình làm việc thì Phượng, Linh và Huyền đều khai nhận là không biết ai là Trần Quang Khánh, Trần Quang.
Mà chỉ được Vũ Thị Nhung sử dụng tài khoản là Nhung Cảnh, là bạn của Huyền Linh Khánh, nhận tiền từ bị hại.
Khi mà những người này có thắc mắc hỏi là tại sao không chuyển vào tài khoản của Nhung.
Thì Nhung đều lấy lý do là tài khoản của Nhung là bị lỗi nên là không nhận được tiền.
Sau khi nhận được tiền thì Huyền, Khánh, Linh đều chuyển tiền cho Vũ Thị Nhung.
Như vậy, với kết quả xác minh này, càng cho thấy vai trò rõ nét của Vũ Thị Nhung trong vụ việc.
Tuy nhiên lúc này các mũi trinh sát được giao nhiệm vụ ra soát các phụ nữ tên là Vũ Thị Nhung làm nghề kinh doanh trên địa bàn thành phố Hà Giang.
Lại không có kết quả, vì không có ai là Vũ Thị Nhung có hộ khẩu thường trú trên địa bàn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang tiếp tục cử hai tổ công tác đến từng phường tra cứu thông tin, rà soát dữ liệu dân cư.
Sau một thời gian, các điều tra viên nhận được thông tin từ công an phường Minh Khai, hiện có một người phụ nữ tên là Vũ Thị Nhung.
Sinh năm 1991, địa chỉ thường trú tại thôn Cây Dừa, xã Nhữ Hán, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang, có đăng ký tạm trú tại tổ 14, đang làm nghề bán cá tại chợ Sét thuộc phường Minh Khai.

Hiện Vũ Thị Nhung đang ở đâu và làm gì?
Là một tình tiết vô cùng đặc biệt mà ít ai có thể lường tới. Và bí mật nằm một trong ba chiếc điện thoại mà Vũ Thị Nhung.